Bộ Giáo dục và Đào tạo đã điều chỉnh một số mốc thời gian xét tuyển đại học cao đẳng để bảo đảm quyền lợi cho thí sinh dự thi đợt hai.
Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố ngưỡng bảo đảm chất lượng đầu vào với ngành sức khỏe và sư phạm trước ngày 17 tháng 9.
Các trường điều chỉnh, công bố mức điểm nhận hồ sơ xét tuyển trước ngày 18 tháng 9.
Thời gian thí sinh điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển cũng thay đổi.
Thí sinh thực hiện điều chỉnh nguyện vọng bằng phương thức trực tuyến từ ngày 19 tháng 9 đến 17 h ngày 25 tháng 9.
Và từ ngày 19 tháng 9 đến 17 h ngày 29 tháng 9 bằng phiếu.
Từ ngày 2 tháng 10 đến 17 h ngày 4 tháng 10, các trường thực hiện quy trình xét tuyển đợt 1.
Kết quả xét tuyển đợt 1 được thông báo dự kiến trước 17 h ngày năm tháng 10.
Thí sinh xác nhận nhập học đợt 1 trước 17 h ngày 10 tháng 10, tính theo dấu bưu điện.
Từ ngày 15 tháng 10 đến hết tháng 12, các trường xét tuyển bổ sung.
Trước ngày 28 tháng 2 năm 2021, các trường báo cáo kết quả tuyển sinh năm 2022.